Phạt 17 năm tù đối với bị cáo Nguyễn Thùy Trang, 35 tuổi, trú tại thị xã An Nhơn, tỉnh Bình Định về tội giết người. Theo cáo trạng, dù đã ly hôn, bị cáo Nguyễn Thị Thùy Trang và chồng cũ vẫn cùng sống chung tại một nhà nghỉ ở phường Nhơn Hưng, thị xã An Nhơn, do anh này làm chủ. Trong thời gian sống, Trang và chồng cũ thường xuyên xảy ra mâu thuẫn. Ngày 31 tháng 8 năm 2023, bực tức vì cho rằng chồng cũ công khai quan hệ với người phụ nữ khác.
Nên Trang đã dùng dao đâm nhiều nhát khiến nạn nhân tử vong, sau đó đến cơ quan công an đầu thú.